Ngày 2 tháng 1, đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Vùng 5 Hải quân và đoàn đại biểu 9 tỉnh thành phố phía Nam.
Đã đến thăm chúc Tết cán bộ, chiến sĩ và nhân dân xã đảo An Sơn thuộc quần đảo Nam Du, huyện Kiên Hải, tỉnh Kiên Giang.
Hai xã đảo Nam Du và An Sơn của quần đảo Nam Du hiện có khoảng 1.600 hộ dân với hơn 5.000 nhân khẩu.
Tại đây, đoàn đã đến thăm hỏi, chúc Tết và tặng quà, động viên tinh thần cán bộ chiến sĩ trạm radar 600.
Thuộc tiểu đoàn 551 vùng 5 Hải quân.
Đồn biên phòng 742 thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Kiên Giang.
Trạm Hải Đăng Nam Du thuộc Bộ Giao thông Vận tải cùng chính quyền nhân dân xã An Sơn, huyện Kiên Hải, tỉnh Kiên Giang.
Bày tỏ niềm phấn khởi khi được đoàn đến thăm, chính quyền nhân dân cùng cán bộ chiến sĩ thuộc các lực lượng đứng chân trên đảo.
Quyết tâm đoàn kết một lòng xây dựng và bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo Tây Nam của Tổ quốc.